Một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng đã xảy ra tại km 1520+650 trên tuyến quốc lộ 1A.
Qua địa phận xã Cam Thịnh Đông, thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa vào lúc 6 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, khiến ba người tử vong.
Theo thông tin ban đầu, vào thời điểm trên, chiếc xe ô tô tải do ông Võ Ngọc Tùng sinh năm 1993 điều khiển.
Chạy hướng Bắc vào đến hành trình trên thì bất ngờ tông vào đuôi xe của ô tô tải đông lạnh.
Do Nguyễn Văn Phúc sinh năm 1991 cầm lái chạy cùng chiều phía trước.
Sau cú va đập mạnh, xe ô tô tải đông lạnh đã tông liên hoàn vào một xe gắn máy và một xe máy điện.
Khiến cho ông Nguyễn Quỳnh và bà Hồ Thị Mẳng cùng với cháu là Đặng Thái Hoàng ngồi trên xe máy điện tử vong tại hiện trường.
Lái xe ô tô là Võ Ngọc Tùng bị thương, được đưa vào bệnh viện đa khoa khu vực Cam Ranh cấp cứu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cam Ranh đã khám nghiệm hiện trường.
Và tử thi nạn nhân, đồng thời tạm giữ hai xe ô tô tải để trưng cầu giám định kỹ thuật, điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.